Lường trước được những vấn đề nợ xấu của hầu hết các ngân hàng tăng trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Các ngân hàng đã chủ động triển khai nhiều giải pháp để ứng phó với nợ xấu.
Một trong những giải pháp đang được các ngân hàng tích cực triển khai đó là tăng trích lập dự phòng rủi ro.
Kể cả những ngân hàng có tỷ lệ nợ xấu ở mức thấp.
Việc các ngân hàng chấp nhận hy sinh lợi nhuận ngắn hạn, tăng trích lập dự phòng nhằm tạo bộ đệm dự phòng dày hơn.
Để có nguồn xử lý nợ xấu.
Theo đánh giá của giới chuyên môn, tỷ lệ bao phủ nợ xấu càng lớn thì khả năng hấp thụ rủi ro nợ xấu của các ngân hàng càng lớn.
Tăng tỷ lệ bao phủ nợ xấu có thể giúp ngân hàng nhanh chóng tái cân bằng.
Sau khi lượng nợ xấu tái cơ cấu theo thông tư 01 dần dần được ghi nhận vào báo cáo tài chính.